Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố tạm thời chưa điều chỉnh giá dịch vụ khám chữa bệnh ngoài bảo hiểm y tế theo thông tư số 37.
Việc tạm thời chưa điều chỉnh giá dịch vụ khám chữa bệnh ngoài bảo hiểm y tế nhằm giảm áp lực với người dân trong bối cảnh điều chỉnh tăng giá xăng dầu điện.
Để tránh tác động đến tâm lý người dân trong bối cảnh điều chỉnh tăng giá xăng dầu và điện thời gian qua.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương chưa có nghị quyết Hội đồng Nhân dân và điều chỉnh giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh quy định tại Thông tư 37.
Tạm thời chưa quyết định điều chỉnh mức giá để chờ thời điểm phù hợp. Ngay sau khi văn bản được ban hành, nhiều bệnh viện đã chủ động thực hiện.
để người dân hiểu rõ hơn về thông tư ba mươi bảy và văn bản mới ban hành

Bộ Y tế cũng đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Y tế phối hợp với cơ quan truyền thông đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giải thích cho người dân hiểu được.
Chủ trương điều chỉnh giá dịch vụ y tế là nhằm xóa bỏ bao cấp qua giá, thực hiện giá thị trường đối với dịch vụ công có sự kiểm soát của nhà nước.